Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm tra, khám xét và bắt tạm giam anh em ông Nguyễn Thái Luyện, Nguyễn Thái Lĩnh, lãnh đạo công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Chiều nay 18 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba và ông Nguyễn Thái Lĩnh, em ruột ông Luyện, Tổng Giám đốc Công ty Alibaba về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong chiều cùng ngày, Bộ Công an cùng các lực lượng phối hợp tiến hành khám xét tại trụ sở công ty Alibaba.
Các cảnh sát cơ động và cảnh sát giao thông đã phong tỏa khu vực xung quanh trụ sở này trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Căn cứ kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 18 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty Alibaba và các công ty có liên quan.